Thưa quý vị, cho đến 21 h ngày 3 tháng 7, hơn 30 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát chữa cháy.
Công an tỉnh Điện Biên cùng với lực lượng cứu hộ huyện Nậm Pồ đã hơn 10 giờ dầm mình trong mưa lũ.
Dốc lực tìm kiếm cứu hộ người bị mắc kẹt trong hầm thủy điện tại bản Phi Lĩnh, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Trước đó, vào khoảng 6 giờ sáng ngày 3 tháng 7, tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ đã xảy ra trận mưa to.
Gây ra lũ tại khe suối bản Phi Lĩnh, khiến 4 công nhân đang thi công thủy điện tại đây bị lũ cuốn.
Do điểm xảy ra tai nạn ở sâu trong lòng đất, địa hình hiểm trở, trời mưa liên tục nên công tác cứu hộ hết sức khó khăn.
Các cán bộ chiến sĩ phải dùng máy bơm nước công suất lớn hút nước trong hầm, tiếp đó lặn tìm kiếm người cứu nạn.
Công nhân và lực lượng cứu hộ tại địa phương đã cứu được 3 người.
Một người mắc kẹt trong hầm là anh Lý A Dia sinh năm 1997, trú tại bản Long Dạo, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ.
Công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành khẩn trương.
Diễn biến mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.